Mạng lưới cựu sinh viên Đại học Bách khoa Hà Nội vừa tổ chức tọa đàm Quỹ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo Bách khoa Hà Nội.
Nhằm thu hút ý kiến, góp ý từ các nhà quản lý, nghiên cứu, các chuyên gia, các doanh nhân về việc xây dựng quỹ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo Bách khoa BK Phăng.
Đây là cơ hội để những doanh nghiệp khởi nghiệp tiềm năng, các nhà đầu tư và các nhà quản lý trao đổi.
Thảo luận về cách thức hoạt động của quỹ đầu tư vào hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Xây dựng mô hình quỹ đầu tư dành cho các doanh nghiệp khởi nghiệp của sinh viên.
Xu thế mới trong khởi nghiệp 4, nền tảng công nghệ, hành lang chính sách, giải pháp kết nối đầu tư, huy động vốn.
Quỹ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo Bách Khoa BK Fund sẽ được thành lập và hoạt động như một quỹ đầu tư mạo hiểm.
Tạo động lực và nguồn lực mới để tăng nhanh số lượng và chất lượng các sản phẩm công nghệ trên nền tảng kết quả nghiên cứu.
Thúc đẩy hoạt động nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ trong trường đại học.